Thượng mã phong là tình trạng đột tử trong sinh hoạt tình dục khi dương khí bị thất thoát.
Nguyên nhân là do tình dịch tiết ra quá nhiều.
Thượng mã phong là hiện tượng nguy hiểm nhất trong chuyện chăn gối.
Nếu không biết cách xử lý kịp thời có thể gây tử vong.
Vậy thượng mã phong là gì và nguyên nhân nào gây ra thượng mã phong?
Chúng ta sẽ cùng lắng nghe ý kiến của thạc sĩ bác sĩ Phan Trí Thành.
Chánh văn phòng Trung tâm Đào tạo Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Thượng mã phong để giải thích cho chị em hiểu hay tất cả mọi người hiểu, đó là hiện tượng mà gì? Cương cứng ở dương vật.
Bình thường dương vật thì tất cả các anh em đều mong muốn là quan hệ thật lâu, càng lâu càng tốt.
Hay nếu mà nói nôm na là nhiều anh cứ khoe là cương cứng được tối đa, có khi dài đến 30 phút chẳng hạn.
Nhưng điều này là vô cùng vô lý, bởi vì dương vật chúng ta nếu như chúng ta mà cứ cương cứng liên tục.
Thì sẽ gây thiếu máu và dương vật.
Đã có những bệnh này được coi là cấp cứu nam khoa.
Có nghĩa là gì? Dương vật cương cứng lên nhưng không mềm xuống được.
Thì đấy là gọi là cấp cứu nam khoa.
Nghe bệnh này có ở nữ giới hay không?
Thì chia sẻ là có gặp ở nữ giới.
Chúng ta biết là nếu như cái sự cương cứng ở nam giới biểu hiện rất rõ.
Đó là cái sự mà cơ quan dương vật cương cứng lên.
Hay chúng ta kích thước lúc đầu tiên chúng ta hay trêu bằng quả ớt.
Thì sau khi kích thích chị em lên, nó đôi khi nó to bằng quả chuối.
Thì chúng ta hiểu để to từ quả ớt lên quả chuối là có rất nhiều máu bơm vào trong cơ quan sinh dục.
Thì cái điều này hoàn toàn chính xác ở chị em phụ nữ.
Chị em phụ nữ khi bắt đầu tham gia hoạt động tình dục lúc đầu tiên là gì?
Tham gia hoạt động thể dục thì sẽ cảm thấy mình hưng phấn hơn.
Sẽ cảm thấy đôi khi là mình cảm thấy có một từ mà bác sĩ Thành dịch từ tiếng Anh.
Người ta dùng là turn on.
Có nghĩa là như mình được bật công tắc lên.
Hay mình dịch tiếng Việt mình đôi khi bác sĩ hay dùng là từ nứng lên.
Thế chị em sẽ thấy cảm thấy cơ quan sinh dục hơi cương cương lên.
Hay rõ nhất là chúng ta thấy bầu ngực của chúng ta cương lên.
Thì tất cả cái sự cương lên ở cơ quan sinh dục của người nữ.
Cơ chế giống y hệt cơ chế của người nam.
Và có một cơ quan của nữ giới.
Chức năng duy nhất để đạt khoái cảm tình dục đó là âm vật.
Thì chính là cơ quan giống y hệt của dương vật của nam giới.
Thế thì cái hệ thống máu bơm vào cơ quan của âm vật của nữ giới.
Cũng giống y như hệ thống bơm vào dương vật của nam giới.
Và chúng tớ đã gặp những bệnh nhân.
Đó là mặc dù không hề có kích thích tình dục.
Nhưng lúc nào âm vật cũng gì, cũng cương cứng lên.
và vô tình
Vô cùng khó chịu và phải chia sẻ.
Đây là một vấn đề vô cùng nghiêm trọng.
Và điều trị thì vô cùng khó khăn.
Và rất nhiều bệnh nhân.
Khi mà liên tục cương cứng ở cơ quan sinh dục như vậy.
Thì rất là bứt rứt khó chịu.
Và rất nhiều bệnh nhân nghĩ đến chuyện tự sát.
Vì người ta cảm thấy vô cùng khó chịu, bức.
Bứt rứt trong người.
Thì đấy là câu chuyện mà chúng ta đã gặp.
Hoặc là khá là khó xử trí.
Ngoài các yếu tố trên, chứng thượng mã phong.
Có thể xảy ra trong một số trường hợp như.
Trong những ngày chuẩn bị hôn lễ.
Công việc quá nhiều, ăn uống thất thường.
Thiếu ngủ khiến tinh thần, thể xác.
Đã quá mệt mỏi, cộng thêm thiếu kinh nghiệm.
Về quan hệ tình dục.
Nên nam giới dễ bị thượng mã phong ngay trong đêm tân hôn.
Những người xa vợ lâu ngày.
Mới gặp lại, hồi hộp, quá ham mê.
Mà dẫn đến thượng mã phong.
Các trường hợp uống quá nhiều rượu, bia.
Trước khi quan hệ tình dục, những người có sức khỏe.
Bình thường nhưng sinh hoạt tình dục.
Vô độ, không biết tiết chế.
Khiến cho tinh binh bị hao kiệt.
Cũng như dễ bị thượng mã phong.
Để phòng tránh chứng thượng mã phong.
Các quý ông nên chú ý một số điểm sau.
Nên tạo thói quen sinh hoạt tình dục.
Một cách khoa học, điều độ và hợp lý.
Chỉ nên phòng sự trong trạng thái tinh thần.
Thể lực tương đối tốt.
Số lần giao hợp trong tuần cần phù hợp.
Với tình hình sức khỏe và thói quen của hai vợ chồng.
Không quan hệ tình dục ngay sau khi.
Vừa ăn no, vừa uống rượu say.
Vừa làm việc mệt nhọc.
Người có bệnh tăng huyết áp, bệnh tim mạch.
Khi giao hợp cần lượng sức.
Động tác không nên quá mãnh liệt.
Thời gian không kéo dài quá lâu.
Đồng thời nên chọn tư thế phù hợp.
Để tránh gắng sức.
Khi đang lâm trận, nếu cảm thấy tức ngực, đau ngực.
Khó thở, cần tạm dừng để nghỉ ngơi.
Phục hồi sức khỏe.
Nam giới cần chăm chỉ rèn luyện thể dục thể thao.
Tăng cường thể chất và nâng cao sức khỏe tình dục.